Vâng, khi mà thành phố quyết định nâng cấp các biện pháp phòng dịch trong 7 ngày tới.
Thì kiểm soát chặt từng khu dân cư bên trong vùng cách ly y tế.
Và tăng cường tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch ở vòng ngoài.
Chính là yêu cầu cấp bách hiện nay đối với lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Nhiều biện pháp đang được công an các đơn vị địa phương triển khai.
nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Hiện tại thì tôi đang có mặt trong khu vực phong tỏa của phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà. Thì tại đây.
nhiều biện pháp đang được công an các đơn vị địa phương triển khai
Nhưng vẫn dễ dàng bắt gặp nhiều người dân ra đường với rất nhiều lý do được cho là chính đáng.
Tổ tuần tra lưu động phải giải thích rất nhiều lần, trường hợp này mới chịu quay đầu.
Thực tế vẫn còn rất nhiều người ra đường chỉ để hóng mát, giao lưu với nhau.
Dẫn đến tình trạng lây nhiễm chéo gia tăng.
Công an năm phường bên trong của vùng cách ly y tế phải túc trực 24 trên 24 giờ.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành đúng theo quy định phòng chống dịch của thành phố.
Vận động nhân dân hiểu rõ cái tầm quan trọng của phòng chống dịch.
Để quyết tâm làm sao kêu gọi mọi người góp phần một phần nào đó vào cái việc mà phòng chống dịch.
Để mà việc mà chúng ta thực hiện tới nay là không đổ sông đổ biển.
Để làm sao mà chúng ta đẩy lùi dịch tại khu vực này.
Siết chặt vòng trong lẫn vòng ngoài là mục tiêu quan trọng mà Đà Nẵng đặt ra lúc này.
Một số trường hợp được phép.
Ra đường nhưng cũng thường xuyên được kiểm soát chặt chẽ.
Lực lượng 8394 911 tăng cường tuần tra lưu động trên tất cả các tuyến đường trọng điểm.
Đến từng ngóc ngách, kiệt hẻm để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Và kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm để ngăn chặn xử lý.
Sau cái công tác tuyên truyền thì chúng tôi triển khai cái công tác là áp dụng.
Thì công tác áp dụng thì sẽ.
Quyết liệt trong cái việc xử lý sai phạm.
Nghĩa là không còn cái chuyện nhắc nhở mà kiên quyết xử lý đối với những trường hợp sai phạm.
Không chấp hành đúng cái nội dung của thành phố đưa ra.
Tăng cường tổ chức tuần tra, đặc biệt là lượng 911 tuần tra lên các tuyến đường.
Đặc biệt tập trung vào các đối tượng đi ra con đường không đúng thời gian quy định.
Từ 8 giờ đêm trở đi.
Đặc biệt là một số đối tượng trộm cướp.
Đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tác quá trình tuần tra của lực lượng 91 thì chúng tôi phát hiện một số trường hợp.
Về sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện nay, thành phố Đà Nẵng đã và đang dốc toàn lực để kiểm soát và loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng.
Người dân tuyệt đối không được ra khỏi nhà.
Ai ở đâu thì ở đó.
Công an các đơn vị địa phương sẽ duy trì thường xuyên các tổ phản ứng nhanh.
Giám sát việc thực hiện của người dân.
Trong trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.